Nhân kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, chiều nay tại nhà Quốc hội.
Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội đã tổ chức gặp mặt.
Đại biểu Quốc hội là nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự buổi gặp mặt, cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi lời tri ân thầy cô giáo.
Những người đã cống hiến vì sự nghiệp giáo dục, đặc biệt là các thầy cô giáo đang công tác.
Tại vùng sâu vùng xa, Thủ tướng khẳng định ở bất cứ thời đại nào, giáo dục và đào tạo.
Luôn quyết định sự phát triển của đất nước. Hiện nay, giáo dục và đào tạo là giải pháp.
Quan trọng để thực hiện kỷ nguyên số trong giai đoạn mới, trong đó không thể thiếu vai trò.
Của các thầy giáo, cô giáo. Thủ tướng lưu ý những người làm công tác xây dựng pháp luật.
Đề xuất pháp luật cần phải chú ý vấn đề giáo dục đào tạo để xây dựng đội ngũ nhà giáo.
Chất lượng vững mạnh. Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng cho biết.
Những khóa trước đây và Quốc hội khóa 14 có khoảng 1 phần 5 các vị đại biểu Quốc hội.
Đã và đang công tác trong ngành giáo dục. Điều đó khẳng định sự quan tâm của Đảng.
Nhà nước đối với giáo dục và đào tạo, khẳng định vị trí quốc sách trong xây dựng.
Và phát triển đất nước. Đồng chí Tòng Thị Phóng mong muốn các đại biểu Quốc hội là nhà giáo.
Nhà quản lý giáo dục tiếp tục góp ý hoàn thiện dự án luật giáo dục sửa đổi.
Giúp đổi mới căn bản toàn diện giáo dục Việt Nam trong thời gian tới.